Liên quan đến biến thể mới iHU, có hàng loạt đồn đoán khiến dư luận hoang mang.
Nào là iHU mạnh hơn Omicron, iHU có thể thành thảm họa của cả thế giới.
Tuy nhiên, dựa trên nhiều góc độ khoa học, chúng tôi sẽ đưa ra những phân tích chính xác và trung thực nhất về biến thể mới này.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO mới đây đã chú ý tới biến thể ihu.
Hay còn gọi là B16402 và chỉ xác định đây là biến thể đáng lo ngại VOC nếu nhận thấy nguy cơ nghiêm trọng.
Biến thể mới của virus SARS-CoV-2 là iHU chưa trở thành mối đe dọa lớn kể từ lần đầu tiên được phát hiện ở Pháp vào hồi tháng 11 năm 2019.
Nhưng để có sự đảm bảo an toàn cũng như là phòng tránh kịp thời, WHO đã đưa ra những thông tin lưu ý về biến thể này.
Theo quan chức của WHO, chủng virus mới đã có rất nhiều cơ hội để lây nhiễm.
Biến thể mới được tìm thấy ở 12 trường hợp nhiễm COVID-19 ở phía nam dãy Alps, cùng với thời điểm Omicron được phát hiện ở Nam Phi vào năm ngoái.
Omicron đã phát tán đi khắp thế giới và phải đến tận tuần này, thông tin về biến thể ihu mới xuất hiện nhiều hơn.
Biến chủng iHU do các nhà nghiên cứu tại viện iHU Mediterranean Infection của Pháp báo cáo.
Trong bản báo cáo xuất bản vào cuối năm 2021, các nhà nghiên cứu của iHealth cho biết.
Bệnh nhân đầu tiên nhiễm biến chủng này đã được tiêm vaccine và vừa trở về từ Cameroon.
Hiện vẫn còn quá sớm để suy đoán về các đặc điểm virus học, dịch tễ học hoặc lâm sàng của biến chủng ihu nếu chỉ dựa trên 12 ca nhiễm.
Những thông tin trên được WHO đưa ra trong bối cảnh giới chuyên gia đang quan ngại về khả năng kháng vaccine của biến thể IHU do có tới 46 đột biến.
Nhiều hơn cả biến thể Omicron được phát hiện có 32 đột biến ở protein gai.
Tuy nhiên, biến thể iHU dường như.
Không có khả năng lây lan nhanh so với biến thể Omicron xuất hiện cùng khoảng thời gian.
Trong khi đó, tính đến thời điểm hiện tại, các trường hợp mắc IHU mới chỉ được báo cáo ghi nhận ở miền Nam nước Pháp.
Các nhà khoa học cho rằng những quan sát này một lần nữa được khẳng định sự xuất hiện của các biến thể SARS-CoV-2 mới.
Cũng như sự xâm nhập của chúng từ nước ngoài là không thể lường trước được.
Song, ngay cả khi những biến thể mới liên tục được phát hiện, thì điều đó không đồng nghĩa là chúng sẽ nguy hiểm hơn những biến thể đã xuất hiện trước đó.
Một biến thể trở nên phổ biến và nguy hiểm hơn do khả năng nhân lên nhờ số lượng đột biến hiện nay là Omicron.
Ihu, các nhà dịch tễ học cho biết, các biện pháp phòng ngừa và kiểm soát sẽ gần như giống nhau với mối quan tâm chủ yếu là về hiệu quả của các loại vaccine hiện tại chống lại nó.
Họ nói thêm rằng sự xuất hiện của iHU được báo cáo gần đây ở Pháp không nằm ngoài dự đoán của Hội Anh em Y tế.
Vốn không ngừng thảo luận về các đột biến tiềm ẩn của virus.
Đó là một hành vi phổ biến của những loại virus.
Như vậy là tiến hóa và thay đổi hoặc đột biến theo thời gian dẫn đến các biến thể.
Tiến sĩ Malia Osman là nhà dịch tễ học của Đại học Putra Malaysia đã lưu ý rằng.
Sự xuất hiện của IHU không có gì đáng ngạc nhiên, cho biết các chuyên gia đã quan sát thấy xu hướng liên tục xuất hiện của các chủng mới kể từ khi bắt đầu đại dịch COVID-19.
Bà nói việc phòng ngừa và kiểm soát sẽ gần tương tự như việc quản lý các biến thể trước đây.
Mặc dù mối quan tâm chờ đợi lâu hơn có thể là về hiệu quả của các loại vaccine.
Hiện tại. IHU được đặt tên theo tổ chức của Pháp đã báo cáo về biến thể IHU Mediterranean Infection.
Theo báo cáo, nó có 46 đột biến trên protein đột biến của nó, nhiều hơn so với 37 của Omicron.
Tiến sĩ Malina cho biết, mức độ nghiêm trọng của các rủi ro do biến thể mới gây ra chỉ có thể được xác định sau khi có nhiều dữ liệu hơn được bảo mật như thông lệ.
Giống như những trải nghiệm trước đây với Gamma, Delta và Omicron, chúng tôi.
Cần chờ thêm dữ liệu để kết luận tác động tiềm tàng của nó, cô nói.
Bà gợi ý rằng nên tránh các chuyến du lịch quốc tế không cần thiết để hạn chế sự lây lan của bất kỳ biến thể mới nào khi đã hiểu sâu hơn về IHU.
Vào giữa tháng 12 năm 2021, các nhà khoa học tại Bệnh viện Đại học Truyền nhiễm Địa Trung Hải đã ghi nhận các ca nhiễm biến chủng nCoV mới tại thành phố Marseille.
Biến chủng thuộc dòng B16402 và có tên gọi là iHU.
Ngày 5 tháng 1.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết biến chủng này không gây đe dọa lớn.
Câu hỏi biến chủng IHU đến từ đâu? Cho biết, ca nhiễm IHU đầu tiên là một du khách vừa di chuyển về Pháp từ Cameroon, miền Tây châu Phi.
Theo báo cáo công bố trên Make of Ships.
Ngoài các trường hợp 12 F0 thì các chuyên gia chưa thấy bất cứ các trường hợp nào dương tính với IHU và cũng chưa xuất hiện tại các quốc gia khác.
Giáo sư di truyền Francis Balloux.
Của Đại học College London cho biết IHU không phải là nguyên nhân khiến số ca mắc mới và nhập viện tại Pháp gia tăng trong thời gian gần đây.
Các chuyên gia cho biết, biến chủng ihu mới mang đến 46 đột biến và có thể làm giảm hiệu quả các loại vaccine COVID-19 hiện có.
Họ chỉ ra người đầu tiên nhiễm ihu đã được tiêm chủng đầy đủ.
Các nhà khoa học phát hiện ra protein gai của biến chủng mới mang 14 axit amin thay thế.
Chúng bao gồm.
Nhưng trong khi đó, E48K lại làm giảm hiệu quả của vaccine.
Phần lớn vaccine trên thế giới nhắm vào protein gai của ncov.
Nếu lượng protein gai càng lớn thì virus lại càng có lợi thế để gây lây nhiễm hoặc là trốn tránh miễn dịch.
Các nhà nghiên cứu nhấn mạnh rằng dữ liệu mới là minh chứng cho thấy chúng ta không thể đoán trước về sự xuất hiện của các biến chủng nCoV.
Một số các chuyên gia đang nỗ lực xác định Ihu có tiềm năng để trở thành biến chủng cần phải quan tâm hay không.
Mới đây, Eric Felding, thành viên của đoàn các nhà khoa học Mỹ nhận định, biến chủng mới này không có nghĩa là nó sẽ nguy hiểm hơn các phiên bản virus trước đây.
Ông nói rằng nó chỉ phổ biến và nguy hiểm hơn nếu số đột biến khiến nó nhân lên nhanh hơn so với virus gốc, cần xem xét thêm liệu có nên xếp nó vào danh mục nào.
Tuy nhiên, biến chủng mới vẫn xuất hiện trong bối cảnh số ca nhiễm của Omicron đang gia tăng.
Pháp cảnh báo số ca nhiễm đang tăng với tốc độ siêu âm.
Cũng có thể khiến cho các bệnh viện quá tải trong thời gian tới.
Vào cuối năm 2021, các chuyên gia và người dân trên thế giới đã bày tỏ quan ngại về biến thể COVID-19 mang tên Omicron.
Omicron là một loại biến thể mới của SARS-CoV-2 được phát hiện đầu tiên tại Nam Phi.
Hiện nay các cơ quan trên khắp thế giới vẫn đang tiếp tục phối hợp và quan sát sự phát triển và mức độ lây lan và nguy cơ tái diễn của biến thể mới.
Biến thể Vũ Hán so với biến thể Omicron.
Thì Omicron có đến 60 đột biến với tốc độ lây lan nhanh trong cộng đồng.
Như thông tin đã đưa trước, biến thể Ihu mang 46 đột biến và chưa thấy khả năng lây lan ra cộng đồng.
Tại Nam Phi là một trong những quốc gia minh chứng cho tốc độ lây lan của biến thể mới.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC khuyến cáo.
Mọi người ai cũng có thể nhiễm biến thể Omicron và lây lan virus cho người xung quanh.
Các loại vaccine COVID-19 hiện nay có thể kém hiệu quả hơn trong việc lây lan của biến thể Omicron.
Và hơn nữa, đặc biệt.
Khi biến thể này có nguy cơ tái nhiễm hơn so với biến thể SARS-CoV-2 trước đó.
Các cuộc thử nghiệm cho thấy tiêm mũi 3 vaccine Pfizer có khả năng ngăn chặn sự lây lan.
Cụ thể, Viện Nghiên cứu Sức khỏe ở Durban, Nam Phi đã tiến hành nghiên cứu và phát hiện.
Omicron có thể khiến cho mức độ kháng thể trung hòa giảm xuống 40 lần.
Ở những người đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Điều này là để so sánh với biến chủng ở Trung Quốc được phát hiện vào 2 năm trước.
Cho thấy dấu hiệu đáng mừng để đẩy lùi dịch bệnh.
Đối với biến thể ihu.
Mới đây, loại virus E484K sẽ có thể làm giảm hiệu quả của vaccine.
Điều này sẽ làm khó dễ cho việc giải quyết các vấn đề ngăn chặn làn sóng dịch mới.
Biến thể Omicron tăng một cách chóng mặt cùng với nguy cơ tái nhiễm cao.
Vì vậy, để bảo vệ bản thân, các quốc gia trên thế giới cũng như tại Việt Nam.
Tiến hành triển khai chương trình tiêm vaccine bổ sung, nhắc lại để tránh tình trạng số ca nhiễm tăng cao.
Hiện tại biến thể Omicron đã xuất hiện tại Việt Nam.
Nên để bổ sung trước các biến thể.
Omicron, khuyến cáo mọi người nên tiêm đủ liều.
Hiện nay vaccine được cho là vũ khí duy nhất để bảo vệ bản thân trong thời điểm này.
Thứ hai, khuyến cáo mọi người nên test nhanh tại nhà vì đây là công cụ hỗ trợ.
Trong thời gian sống chung với dịch bệnh và đồng thời giúp cho bạn an tâm hơn.
Và chủ động phát hiện sớm nếu có ca nhiễm covid mười chín.
Vì vậy, trước khi làn sóng biến thể ihu mới xuất hiện.
Chúng ta không được phép chủ quan lơ là trong việc chống dịch.
Cần tuân thủ mọi quy tắc khi ra đường.
Và thực hiện nghiêm túc thông điệp 5K.
Đây sẽ là các biện pháp ứng phó với làn sóng lây nhiễm của siêu biến thể Omicron.
Được các quốc gia khác nhau thực hiện.
Thứ nhất, triển khai tiêm mũi tăng cường, điển hình tại Israel.
Một trong những nước đi đầu trong việc triển khai tiêm vaccine covid mười chín.
Đang một lần nữa đặt cược vào tiêm chủng.
Đây là quốc gia đầu tiên trên thế giới tiêm mũi thứ tư để chống lại biến thể Omicron.
Ở giai đoạn đầu, chỉ những người bị suy giảm miễn dịch mới được tiêm mũi vaccine thứ tư.
Tuy nhiên, kể từ ngày 2 tháng 1.
Những người trên 60 tuổi và nhân viên y tế cũng đủ điều kiện để tiêm mũi thứ tư.
Thứ hai, áp đặt lệnh phong tỏa để kiểm soát làn sóng lây nhiễm Omicron.
Thứ ba, triển khai siết chặt nhập cảnh hầu hết các quốc gia châu Á.
Chưa ghi nhận số ca nhiễm Omicron cao.
Nhưng khu vực này có nguy cơ đối mặt với đợt bùng phát mới.
Đó là ba giải pháp bước đầu chúng ta cần triển khai để hạ gục được Covid-19.
Các nhà khoa học cho rằng còn quá sớm để suy đoán về cách thức hoạt động.
Của biến thể này liên quan đến sự lây nhiễm.
Và khả năng né bảo vệ của vaccine.
Nhà dịch tễ học Eric Felding đã cho biết.
Có rất nhiều biến thể mới được phát hiện liên tục.
Nhưng điều đó không đồng nghĩa là chúng sẽ nguy hiểm hơn.
Ông nói thêm, điều làm cho một biến thể mới trở nên nổi tiếng và nguy hiểm hơn.
Là khả năng nhân lên do số lượng đột biến mà nó có liên quan đến virus gốc.
Đây là lúc nó trở thành một biến thể đáng lo ngại giống như Omicron.
Dễ lây lan hơn và né tránh khả năng miễn dịch.
Vẫn còn phải xem biến thể mới này.
Sẽ thuộc về nhóm nào.
Nhà dịch tễ học Felding chưa lo lắng về IHU.
Tôi nghi ngờ biến thể mới này sẽ chiến thắng được Omicron.
Lây lan nhanh hơn Delta từ 5 đến 6 lần.
Hoặc Delta lây lan nhanh hơn gấp 2 lần so với loại virus ban đầu.